Của bộ đội biên phòng. Ở vòng trong, tại những khu vực gần biên giới, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lạng Sơn cũng thường xuyên tiến hành kiểm tra giám sát chặt chẽ các cơ sở lưu trú.
Tới từng hộ gia đình, tuyên truyền đến người dân nâng cao nhận thức.
Không tiếp tay cho hoạt động đưa người nước ngoài vào nội địa.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng.
Kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp ổ nhóm chuyên đưa dẫn người nước ngoài vào Việt Nam.
Chỉ tính riêng trong tháng 7 vừa qua.
Mươi đối tượng đã bị khởi tố về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Hệ lụy liên quan đến hoạt động xuất nhập cảnh cũng như đặc biệt là tác hại của Covid 19.
Khi mà lây nhiễm để quần chúng nhân dân nói chung nắm được.
Đặc biệt là số đối tượng chuyên những nhóm đối tượng ở trên tuyến biên giới.
Các thôn bản biên giới, những đối tượng, những thành phần mà thường xuyên có những hoạt động.
Tham gia đưa dẫn người xuất cảnh trái phép.
Hai là phối hợp tốt giữa các lực lượng, đặc biệt lực lượng biên phòng với lực lượng công an.
Trong đó lực lượng biên phòng và phòng quản lý xuất nhập cảnh tham gia phối hợp.
Trong cái cùng tham mưu, thứ nhất là trao đổi thông tin, cơ chế phối hợp.
Trong trao đổi thông tin, trong tham mưu cho cấp trên, trong phối hợp để bắt giữ đối.
Trong thời gian vừa rồi thì đơn vị cũng đã nhiều lần hội đàm với phía Trung Quốc.
Trên tuyến biên giới. Thế thì trong thời gian tới phải tiếp tục tham mưu cấp trên.
Tăng cường cái đối ngoại nhân dân, đối ngoại nhà nước.
Song song với các biện pháp mạnh mẽ và quyết liệt từ phía các cơ quan chức năng.
Thì phần còn lại của cuộc chiến với đại dịch nằm ở chính ý thức của người dân.
Đừng vì cái lợi nhỏ trước mắt của bản thân mà tiếp tay cho các đối tượng nhập cảnh trái phép.
Làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng và vướng phải vòng lao lý.
Hai nghi can nổ súng uy hiếp khống chế giao dịch viên bảo vệ và cướp tiền mặt.
Tại ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh ở số 27 phố Huỳnh Thúc Kháng.
Quận Đống Đa, Hà Nội vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 7.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội phối hợp với công an quận Đống Đa Hà Nội.
Và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt gồm Phùng Hữu Mạnh sinh năm 1994.
Trú tại phố Châu Long, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội.
Hiện ở phố Trúc Khê, phường Láng Hạ, quận Đống Đa.
Và Hoàng Ngọc sinh năm 1978, trú tại phố Phan Bội Châu, phường Cửa Nam.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, hiện ở tòa nhà 27 phố Huỳnh Thúc Kháng, quận Đống Đa.
Theo lực lượng chức năng, chủ mưu vụ cướp là Hoàng Ngọc.
Do làm ăn thua lỗ dẫn đến nợ nần nhiều tiền.
Ngọc đã rủ Mạnh cướp tiền của ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh.
Công an phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú, tp hcm.
Đang điều tra vụ trộm xe gắn máy xảy ra tại một nhà trọ trên địa bàn.
Theo hình ảnh camera an ninh ghi lại được.
Hai đối tượng đi trên xe gắn máy rảo quanh nhiều vòng để tìm sơ hở của người dân.
Thấy dãy nhà trọ số 13 trên 11A đường Lương Thế Vinh, phường Tân Thới Hòa.
Quận Tân Phú vắng chủ.
Một đối tượng đã lẻn vào trong dắt trộm xe tay ga mang biển số 67 B 1 88463.
Trong khi đó đối tượng ở ngoài cảnh giới.
Cả hai sau đó đã đẩy xe bỏ trốn.
Tối ngày 28 tháng 7 tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tiếp tục xảy ra hai trận động đất với cường độ từ 2,6 đến 3,5 độ Richter.
hai trận động đất lần lượt xảy ra vào lúc hai mươi h hai mươi tám và hai mươi một h ba mươi
Và 21 h 11 vào tối ngày 28 tháng 7 với cường độ từ 2,6 đến 3,5 độ Richter.
Độ sâu chấn khoảng từ 8,1 đến 11,3 km.
Theo ghi nhận, không có thiệt hại nào xảy ra sau hai trận động đất này.
Như vậy là trong vòng chưa đầy 2 ngày, trên địa bàn Mộc Châu đã xảy ra tổng cộng 16 trận động đất và dư chấn.
Làm gần 300 ngôi nhà cùng với các công trình công cộng, công trình nhà nước bị ảnh hưởng.
Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về tập trung khắc phục hậu quả động đất.
Ubnd tỉnh Sơn La đã cử đoàn công tác xuống huyện Mộc Châu.
Để kiểm tra và đánh giá cụ thể thiệt hại.
Đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Tuấn, sinh năm 1990, về tội cướp tài sản.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Cũng liên quan đến tội cướp tài sản, công an huyện Thanh Miện của tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Mậu Hiếu, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thọ Trương, xã Lam Sơn, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m68 và có sẹo thẳng 2 cm, cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Đại, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Tảo, xã Thạch Khôi, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m55 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.